Nhân kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, trại giam Gia Trung thuộc Tổng cục 8 Bộ Công an tại tỉnh Gia Lai.
Đã công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù đợt 2 cho hơn 500 phạm nhân.
Với mức giảm cao nhất là 36 tháng và thấp nhất là một tháng.
Đây là những phạm nhân có thành tích tốt trong quá trình học tập, cải tạo và chấp hành các nội quy.
Quy định của trại giam, được bình xét công khai từ cơ sở và được hội đồng xét giảm án thông qua.
Đặc biệt trong số 526 phạm nhân được giảm án lần này, có 13 phạm nhân được xét giảm hết thời hạn.
Và tha tù trở về hòa nhập với cộng đồng.
Trước đó, trại giam Gia Trung cũng đã phối hợp với Công an tỉnh Gia Lai tổ chức tư vấn giáo dục pháp luật.
Cho phạm nhân sắp chấp hành xong án phạt tù của đơn vị.
Các phạm nhân sắp mãn hạn sẽ được tư vấn các nội dung quan trọng liên quan đến quyền.
Trách nhiệm và lợi ích chính đáng của công dân tại nơi cư trú.
Được trang bị kiến thức cần thiết về pháp luật để tự tin khi tái hòa nhập với cộng đồng.